Do có diện tích lớn, công viên này sẽ được quy hoạch thành công viên đa chức năng.
Vừa phục vụ nhu cầu về thưởng lãm, sinh hoạt, khai thác các loại hình vui chơi giải trí.
Nghỉ dưỡng không lưu trú, vừa kết hợp các chức năng về điều tiết nước và chứa nước sạch cho cả khu vực.
Hiện nay tính chung diện tích cây xanh bình quân đầu người của tp hcm chỉ khoảng 0,5 m2 trên người.
Trong khi theo quy hoạch là 6 bảy m hai trên một người.
huy thủ thừa tỉnh long an
ngày hai mươi tháng mười hai tại hà nội trung tâm nghiên cứu và phát triển truyền thông khoa và công nghệ
Đốt phát điện. Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang đầu tư xây dựng các khu xử lý rác thải tập trung, gồm khu liên hợp xử lý chất thải Đa Phước, khu liên hợp xử lý chất thải Tây Bắc Củ Chi, khu công nghệ môi trường xanh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An. Ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Truyền thông Khoa học và Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo đẩy mạnh truyền thông về khoa học và công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Tại hội thảo, các ý kiến đều cho rằng trong kỷ nguyên 4.
Truyền thông khoa học và công nghệ trở thành sức mạnh và là một trong những yếu tố quyết định.
Sự phát triển của các quốc gia, dân tộc cũng như sự tiến bộ của xã hội.
Việc tăng cường truyền thông, phổ biến tri thức khoa học và công nghệ sẽ góp phần nâng cao dân trí.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Qua thông tin đăng tải trên các phương tiện truyền thông.
Nhiều ngành khoa học công nghệ gắn bó hơn với sản xuất và đời sống.
Trong đó nhiều thành tựu khoa học và công nghệ mới đã được áp dụng.
Góp phần rất quan trọng vào việc nâng cao năng suất, chất lượng và hiệu quả các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Qua đó, các cơ quan báo chí cần chú trọng và tăng cường các hoạt động truyền thông khoa học và công nghệ.
Trên tất cả các kênh như phát thanh, truyền hình, báo in, báo điện tử.
thưa quý vị một bãi cọp gỗ có niên đại năm một nghìn hai trăm bảy mươi một nghìn bốn trăm ba mươi
Được cho là có liên quan đến chiến trường Bạch Đằng của quân và dân ta trong thời Trần.
trong chiến tranh chống xâm lược năm một nghìn hai trăm tám mươi
1288 vừa được phát lộ bên bờ sông Bạch Đằng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào đầu tháng 10, người dân thôn Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên.
Đã bất ngờ phát hiện hai cọc gỗ được trôn sâu dưới lòng đất tại cánh đồng.
Cọc có đường kính khoảng 30 cm, dài từ 3 đến 4 m, màu nâu đen, thân hình trụ tròn.
Một phần còn nhẵn bóng, hơi vắt nghiêng và đóng vào lớp phù sa màu hồng.
Ngày 30 tháng 8 âm lịch.
Tôi cuốc được một hai cái cây gỗ thì tôi biết là cây gỗ này rất là lâu năm.
Tôi về báo với chính quyền địa phương và địa phương đã chuyển về Ủy ban nhân dân xã.
Khi phát hiện bãi cọc, Viện Khảo cổ học Việt Nam đã xuống hiện trường khảo sát.
Và phát hiện 9 đầu cọc tương tự và khai quật thêm di tích cánh đồng Cao Quỳ, phát hiện 27 cọc.
Tôi cho cái sự phát lộ cái bãi cọc này đấy, rượu.
Và kỳ và xuất hiện đúng lúc cuối năm Kỷ Hợi và đúng chỗ là ở cái huyện Thủy Nguyên.
Và gần cái khu di tích Bạch Đằng Giang.
Nó tạo giá trị cho cái chỗ khu di tích ấy, bây giờ kết hợp với chỗ này đấy.
Thì thành một quần thể di tích Bạch Đằng Giang.
Từ những phát hiện này sẽ mở thêm nhiều hướng nghiên cứu mới về chiến thắng lịch sử.
Trên sông Bạch Đằng thời kỳ nhà Trần, đồng thời làm rõ hơn vai trò, đóng góp của nhân dân Hải Phòng.
Đối với những sự kiện, dấu mốc quan trọng trong lịch sử dân tộc.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức chương trình.
Giáng sinh yêu thương năm 2019 cho hơn 2.000 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình được tổ chức với nhiều hoạt động như phát quà cho các bệnh nhi.
Giao lưu nghệ thuật nhằm đem lại những món quà tinh thần.
Kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tính từ đầu tháng 12 đến nay, Phòng Công tác xã hội Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cũng đã đón nhận hơn 11 xuất quà cho bệnh nhi, hỗ trợ khoảng 100 bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng nhân dịp này, chương trình hiến máu tình nguyện "Giọt máu hồng ươm mầm sự sống".
Được tổ chức bắt nguồn từ sự cấp thiết đáp ứng cho việc cứu chữa những ca bệnh hiểm nghèo.
Cần phải truyền máu tại bệnh viện.
Tại Hà Nội, hàng nghìn trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật đã được cải thiện môi trường giáo dục.
Bao gồm cải thiện cơ sở vật chất, tăng cường năng lực cho giáo viên, phụ huynh và học sinh khuyết tật.
Cùng các tài liệu học tập cần thiết.
Tại buổi tổng kết công tác cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Các đại biểu đại diện cho cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA, tổ chức Angel Heaven.
Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội cùng Trung tâm Giáo dục đặc biệt Quốc gia, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam nhấn mạnh.
Trong 3 năm qua, các hoạt động cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Đã khẳng định được tầm quan trọng của việc giáo dục trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Việt Nam.
Các hoạt động như cải thiện cơ sở vật chất, cùng các buổi hội thảo, các sổ tay hướng dẫn chăm sóc, giáo dục trẻ khuyết tật.
Mang lại nhiều hiệu quả thiết thực, góp phần không nhỏ trong việc nâng cao nhận thức, năng lực về phương pháp giáo dục học sinh khuyết tật.
Cho các giáo viên, nhân viên và cả các bậc phụ huynh học sinh, mở ra những cánh cửa ước mơ của học sinh khuyết tật Việt Nam trong tương lai.
Thưa quý vị, Giáng sinh là ngày lễ được rất nhiều người mong đợi, đặc biệt là các em nhỏ.
Thế nhưng với nhiều bạn nhỏ là người khuyết tật, được nhìn thấy những hình ảnh như là chú Tuần Lộc, ông già Noel.
Hay được tận hưởng một không khí Noel đúng nghĩa thì dường như là quá xa vời đối với các em.
Đối với Trương Thị Tường Vi, học sinh lớp 2A khiếm thính của trường chuyên biệt Bình Minh, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Ngày hôm nay là một ngày thật đặc biệt. Đặc biệt là bởi ngày hôm nay Vi sẽ được biểu diễn trong chương trình lễ hội Noel năm 2019.
Với những bài hát bằng chính ngôn ngữ của các em, ngôn ngữ ký hiệu.
Không chỉ có vậy, Vi còn được gặp gỡ ông già Noel cùng với nhiều bạn học sinh khác.
Đây cũng là Noel đầu tiên Vi được nhìn thấy ông già Noel.
Vi và các bạn.
Còn được ông già Noel tặng quà nữa.
Ngày hôm nay đến đây con rất vui. Đến đây con được vui chơi thoải mái và cảm thấy rất được yêu thương.
Cũng như Tường Vi, các bạn học sinh trường chuyên biệt Bình Minh và các bạn học sinh trường mầm non May Kindergarten.
Cũng rất vui khi được cùng nhau giao lưu, chia sẻ những món quà Giáng sinh ấm áp.
Hôm nay con đến đây cảm thấy rất thú vị và thích thú khi được gặp tất cả các em, các bạn.
Con được gặp cả ông già Noel.
Có cả nàng Bạch Tuyết nữa. Hôm nay.
Con thấy rất vui. Con thấy rất là vui, con rất là thích.
Không chỉ mang lại một không khí tươi vui, ấm áp và tạo cơ hội cho các em học sinh không khuyết tật.
Có cơ hội giao lưu, trò chuyện, xóa bỏ rào cản với các bạn học sinh khuyết tật.
Lễ hội Noel năm 2019 còn mang Noel đến sớm với các bạn nhỏ khuyết tật để các bạn có được một ngày lễ đáng nhớ.
Chương trình đặc biệt là có ý nghĩa đối với học sinh khuyết tật, tạo một cái không khí vui tươi, ấm áp, tràn đầy tình thân.
Và giúp các con được hòa nhập cộng đồng nhiều hơn và để đến một ngày là không còn ranh giới giữa khuyết tật và không khuyết tật.
Đây là một cái hoạt động vô cùng có ý nghĩa và cần phải đẩy mạnh ở trong xã hội.
Và chúng tôi cũng mong muốn là lan tỏa cái điều này đến những trẻ không khuyết tật để các con hiểu, thông cảm.
Cũng như xã hội có một cái nhìn.
Tốt hơn, tạo điều kiện tốt hơn cho các trẻ khuyết tật hòa nhập cùng cộng đồng.
Thưa quý vị, tại nhà hát ca mối nhạc Việt Nam vừa diễn ra cuộc thi Tiếng hát hữu nghị Việt Trung lần thứ 19.
Cuộc thi này nhằm phát hiện tài năng ca hát của những ca sĩ trẻ đến từ hai nước.
Cuộc thi Tiếng hát hữu nghị Việt Trung là cuộc thi thường niên do Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Tây phối hợp tổ chức.
Cuộc thi thu hút đông đảo các thí sinh khắp mọi miền của Việt Nam và Trung Quốc tham dự.
Thí sinh tham dự phải trình diễn một ca khúc tiếng Việt Nam và một ca khúc tiếng Trung Quốc.
Theo hội đồng giám khảo, mặc dù độ tuổi của thí sinh tham gia trẻ hơn năm trước, nhưng chất lượng chuyên môn cao.
Phát âm tiếng Trung Quốc và tiếng Việt khá tốt.
Cuộc thi tiếng hát hữu nghị Việt Trung năm 2019 là hoạt động văn hóa nghệ thuật thể hiện tình hữu nghị tốt đẹp, gắn bó lâu đời.
Nhân kỷ niệm 69 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc. Trong phần tin tức quốc tế, Hạ viện Anh thông qua lần thứ nhất thỏa thuận Brexit. Mỹ phê chuẩn lệnh trừng phạt vào dự án Dòng chảy phương Bắc 2. Thưa quý vị, Hạ viện Anh khóa mới vừa thông qua lần thứ nhất thỏa thuận Brexit của
trong phần tin tức quốc tế hạ viện anh thông qua lần thứ nhất thỏa thuận brexit
Cũng phản đối các biện pháp trừng phạt nhằm vào Đức.
Song ông không đưa ra bất cứ bình luận nào về các biện pháp trừng phạt.
Thưa quý vị, Liên minh toàn cầu về sức khỏe và ô nhiễm đã đưa ra kết luận.
Đánh giá tác động của các chất gây ô nhiễm có trong không khí, nguồn nước.
Và tại nơi làm việc, nơi ở trên phạm vi toàn cầu.
Theo đó, thì Ấn Độ là quốc gia dẫn đầu trên thế giới về số người tử vong do ô nhiễm.
Tiếp đó là đến Trung Quốc và Nigeria.
Ô nhiễm là nguyên nhân môi trường lớn nhất gây ra 15% số ca chết yểu.
Khoảng 8,3 triệu người trong tổng số các ca tử vong trên toàn cầu.
Trong 10 quốc gia có số người tử vong nhiều nhất do ô nhiễm năm 2000.
Ấn Độ và Trung Quốc đứng đầu về số người chết do ô nhiễm.
Với con số được ghi nhận lần lượt là 2,3 triệu và 1,8 triệu người.
Tiếp đến là Nigeria, Indonesia và Pakistan.
Theo báo cáo.
Ấn Độ ngày càng chịu đựng sự ô nhiễm do hoạt động công nghiệp và lượng xe cộ ở thành thị.
Trong khi đó, điều kiện vệ sinh kém và không khí trong nhà bị ô nhiễm kéo dài dai dẳng.
Tại cộng đồng có thu nhập thấp.
Tỷ lệ tử vong ô nhiễm tính theo dân số được ghi nhận ở mức cao nhất.
Tại một số quốc gia nghèo nhất thế giới.
Nơi nguồn nước kém chất lượng và không khí trong nhà ô nhiễm là sát thủ chính.
Thụy Sĩ vừa chính thức đóng cửa nhà máy Mühleberg.
Một trong bốn nhà máy điện hạt nhân của nước này sau 47 năm vận hành.
Việc đóng cửa nhà máy nhằm tạo cơ hội cho điện mặt trời và thủy điện phát triển hơn.
Việc đóng cửa nhà máy điện hạt nhân Mühleberg nằm trong kế hoạch.
Từng bước xóa bỏ hoàn toàn năng lượng hạt nhân được chính phủ Thụy Sĩ đưa ra.
Sau sự cố hạt nhân Fukushima ở Nhật Bản năm hai nghìn.
Tuy nhiên đến nay, Thụy Sĩ vẫn chưa công bố lộ trình cụ thể đóng cửa những nhà máy điện hạt nhân còn lại.
Dự kiến quá trình dỡ bỏ hoàn toàn nhà máy điện hạt nhân này sẽ mất 15 năm.
Kể từ khi đi vào hoạt động.
Năm 1972, nhà máy điện hạt nhân Mühleberg đã sản xuất khoảng 130 tỷ kwh.
Đủ cung cấp nhu cầu tiêu thụ điện của cả thủ đô Bern với khoảng 1 triệu người sinh sống trong hơn một thế kỷ.
tuy nhiên nhà máy điện hạt nhân mulibek đã sản xuất khoảng một trăm ba mươi tỷ kwh đủ cung cấp nhu cầu tiêu thụ điện của cả thủ đô bern với khoảng một triệu người sinh sống trong hơn một thế kỷ